Công an quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh đã triệu tập 14 thanh thiếu niên từ hai nhóm khác nhau.
Trong đó có Phan Thị Cẩm Hằng là người được cho là cầm đầu nhóm 20 thanh niên.
Hành hung và cắt tai cô bé 16 tuổi trong quán trà sữa ở đường Ni Sư Huỳnh Liên.
Quận Tân Bình vào đêm ngày 30 tháng 3 khiến cho dư luận bức xúc.
Tại cơ quan công an, Phan Thị Cẩm Hằng và 13 đối tượng thừa nhận.
Việc kéo đến đập phá quán trà sữa trong hẻm 133 đường Ni Sư Huỳnh Liên.
Và đánh đập làm em Nguyễn Thị Ngọc Trúc sinh năm 2001 phải nhập viện.
Với nhiều vết thương trên cơ thể, tai bị cắt gần đứt lìa.
Ngoài Trúc còn có hai người khác bị nhóm của Hằng tấn công.
Khiến một người phải khâu 16 mũi, một người khâu 2 mũi.
Theo cơ quan điều tra, nguyên nhân xảy ra vụ đánh chém này là do mâu thuẫn từ trước.
Giữa hai nhóm thanh thiếu niên, chứ không phải là việc em Trúc tố cáo nhóm này.
Bán xe gian trên mạng xã hội.
Hiện công an quận Tân Bình đang lấy lời khai để phân loại nhóm đối tượng.
Mức độ liên quan đến vụ việc để xử lý theo quy định.